Bộ Ngoại giao Nga đã xác nhận gia hạn thỏa thuận sáng kiến ngũ cốc Biển Đen thêm 120 ngày bắt đầu từ ngày hôm nay 18 tháng 11.
Việc gia hạn không có bất kỳ thay đổi nào so với thỏa thuận hiện hành.
Sau thông tin này, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã lên tiếng hoan nghênh việc thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc Biển Đen được gia hạn.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của thỏa thuận đã giúp thế giới tránh được một cuộc khủng hoảng lương thực trên toàn cầu.
Trước đó ngày 22 tháng 7, Nga và Ukraine cùng ký riêng với Thổ Nhĩ Kỳ và Liên Hợp Quốc thỏa thuận xuất khẩu này.
Nhằm đảm bảo nguồn cung lương thực cho các thị trường trên toàn cầu trong bối cảnh cuộc xung đột vũ trang giữa Nga và Ukraine đang tiếp diễn.
Thỏa thuận ban đầu có giá trị 120 ngày sẽ hết hạn vào ngày 19 tháng 11.
Trong thông cáo báo chí, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres hoan nghênh các bên liên quan đã nỗ lực để thỏa thuận được tiếp tục.
Đồng thời hỗ trợ xuất khẩu an toàn các loại ngũ cốc và phân bón từ Ukraine.
người đứng đầu liên hợp quốc khẳng định cam kết sẽ nỗ lực gỡ bỏ các giao cản đang tồn tại đối với việc xuất khẩu ngũ cốc và lương thực từ nga
theo ông guterres thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc biển đen đã giúp hại nghiệt giá cả trên toàn cầu và tránh cho thế giới rơi vào một cuộc khủng hoảng lương thực
Từ Nga. Theo ông Guterres, thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc Biển Đen đã giúp hạ nhiệt giá cả trên toàn cầu và tránh cho thế giới rơi vào một cuộc khủng hoảng lương thực.